Qua một thời gian theo dõi và thu thập chứng cứ, ngày 5 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang 8 địa điểm tổ chức đánh đề.
Và một điểm thầu đề trên địa bàn quận 4, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận và quận Gò Vấp.
Cơ quan chức năng đã thu giữ tang vật gồm hàng chục điện thoại di động, hàng trăm tờ phơi ghi đề.
Nhiều máy móc phục vụ cho việc ghi nhận thầu đề, hơn 700 triệu đồng tiền tang vật và lập biên bản tạm giữ 15 người có liên quan.
Qua khai thác, cơ quan chức năng xác định đường dây số đề này là do Dương Văn Phòng, sinh năm 1968.
ngụ ở phường 4, quận 4 là đối tượng chính đứng ra tổ chức từ đầu năm 2017 đến nay.
Trong đó số tiền giao dịch mỗi ngày là trên 1 tỷ đồng.
Sau khi kết thúc giờ xổ số của hai đài miền Nam và miền Bắc, phòng sẽ tổng hợp lại tiền ăn thua.
Và nhờ một số đối tượng khác để thu và trả tiền cho người chơi.
Tổng đại lý của đường dây này là Lý Trung Dung.
Bình quân mỗi ngày, Phòng được nhận số tiền từ 100 đến 200 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra.